Ngày 15 tháng 11, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết vẫn đang tích cực truy tìm đối tượng Nguyễn Trường Quân, 28 tuổi, ngụ tại xã Bông Trang, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vì liên quan đến vụ án mạng khiến hai nạn nhân là con của Quân tử vong tại khu vực bãi Sứa thuộc thành phố Vũng Tàu.
Trước đó, ngày 14 tháng 11, một bảo vệ đang trực tại khu vực gần số 60 Hạ Long, phường 2, thành phố Vũng Tàu thì phát hiện một chiếc ba lô, trên có dòng chữ viết tay màu trắng Trường Quân. Trong ba lô có thi thể một bé trai nên đã trình báo cho cơ quan chức năng.